Tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý công bố dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Thủ tướng yêu cầu từng gia đình, từng cá nhân tự bảo vệ mình trước dịch COVID-19, cùng với đó vận động.
Và thì người đứng đầu cơ quan phải chịu trách nhiệm nếu để cơ quan có nhiều người lây nhiễm do không nắm vững các quy định của nhà nước về vấn đề dịch COVID-19.
Không đặt vấn đề phong tỏa, không đặt vấn đề khẩn cấp, nhưng các cơ quan chức năng và Bộ Tư pháp cần phải chuẩn bị tinh thần đó.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nhấn mạnh biện pháp cần thiết vẫn là cách ly xã hội trong vòng 15 ngày kể từ ngày hôm nay để ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Không được chủ quan vì đã có nhiều biện pháp mạnh mẽ, nhưng trên đường phố vẫn đông người.
Một số nơi như bãi biển và khu vui chơi vẫn chưa được thực hiện nghiêm nhằm hạn chế tụ tập đông người.
Đây chính là nguy cơ gây lây nhiễm cao.
Cần phải vận động yêu cầu tỉnh nào ở tỉnh đó, huyện nào ở huyện đó, xã nào ở xã đó, thôn nào ở thôn đó, nhà nào ở nhà đó.
Ít nhất trong 15 ngày để tránh lây nhiễm. Các cơ quan bố trí cán bộ làm việc ở nhà và xử lý qua công nghệ thông tin. Trừ trường hợp đặc biệt phải đến cơ quan, ví dụ như là xử lý tài liệu mật.
Cũng như trừ bộ phận sẵn sàng chiến đấu, trực cơ quan đầu não và những bộ phận sản xuất, dịch vụ thiết yếu cho nhân dân. Cơ bản dừng vận chuyển công cộng, hạn chế tối đa phương tiện cá nhân, giao Bộ Tư pháp nghiên cứu báo cáo Thủ tướng để trình Thường vụ Quốc hội ban bố tình trạng khẩn cấp khi cần thiết.
Phương án ứng cứu khi bùng nổ dịch sẽ được tập thể Thường trực Chính phủ xem xét vào chiều mai.
Bộ Y tế chuẩn bị.
Tôi xin giao lại vấn đề công ty Trường Sinh cho Bộ Y tế và Bộ Công an làm rõ để xử lý nghiêm túc vấn đề này.
Về khu vực cách ly, Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng tách riêng khu vực mới và khu cũ để tránh lây chéo giữa người cũ và người mới.
Bộ Y tế cần có quy định phù hợp để không có cá nhân nào đi khám mà lây nhiễm dịch ra cộng đồng và bệnh viện.
Chính phủ sẽ bàn vấn đề an sinh xã hội cho những người có thu nhập quá thấp vào ngày 1 tháng 4 trên tinh thần dùng ngân sách trung ương và địa phương để hỗ trợ người dân, bảo đảm an sinh xã hội trong tình hình khó khăn hiện nay, trong đó bảo đảm hàng hóa lương thực thiết yếu cho người dân.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế phối hợp với các cơ quan báo chí tiếp tục công bố những ca dương tính một ngày hai lần. Bộ Công Thương, đặc biệt các địa phương như Hà Nội có đã làm, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là có một cơ số dư giả cho các địa phương để đảm bảo giá cả, chất lượng, cung ứng, đảm bảo cuộc sống bình thường cho người dân. An ninh trật tự là vấn đề rất lớn trong bối cảnh thất nghiệp, mất việc, lương thấp hoặc không có lương. Bộ Công an chủ động triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự cho người dân, nhất là ở nông thôn.
Khi mà người thất nghiệp ở thành thị về thì không chỉ là quản lý bệnh tật tốt mà quản lý trật tự cũng phải tốt để làm sao đảm bảo cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đây là nhiệm vụ chính trị của toàn ngành công an.
Với tinh thần không để dịch bùng nổ, hạn chế tối đa việc lây nhiễm trong cộng đồng.
Tìm cho được những cá nhân liên quan còn ở trong cộng đồng để quản lý.
Các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm không giới thiệu và triển khai gói bảo hiểm liên quan đến COVID-19.
Những ngành sản xuất phải bảo đảm an toàn cho công nhân.
Hà Nội và Ban chỉ đạo Trung ương cần tập trung xử lý dịch tại Hà Nội để không lây lan ra các địa phương khác.